Những tác động mạnh mẽ của cuộc cách mạng công nghệ 4.0 và mức tăng trưởng cao liên tục của ngành du lịch Việt Nam những năm gần đây đã và đang trở thành động lực để nhiều người trẻ khởi nghiệp bằng những sản phẩm du lịch thông minh dựa trên nền tảng công nghệ.
Đây hứa hẹn là bước đi mang đến nhiều đột phá về tính kết nối, mở rộng thị trường, nâng cao khả năng cạnh tranh cho du lịch Việt Nam.
Khởi nghiệp trong mảng du lịch đang là một chủ đề gây hứng khởi, thu hút nhiều người tham gia.
Gần đây, xu hướng mạnh mẽ nhất của khởi nghiệp du lịch có lẽ là phát triển theo hướng công nghệ, tạo nên các nền tảng để bán sản phẩm hoặc để cho các nhà cung cấp dịch vụ vào bán, quảng cáo, rồi lấy hoa hồng.
Xu hướng này không chỉ hấp dẫn đối với những doanh nghiệp mới, sinh viên mà còn cả các nhà đầu tư lớn.
Tôi rất ấn tượng với cuộc thi Startup Hunt lần này bởi vì cuộc thi này đã tạo ra một cái sân chơi và rất là chú trọng đến cái việc là các cái dự án có tính chất thiết thực và có thể huy động được các cái nguồn vốn để cho các cái dự án đó đi vào cuộc sống.
Thời gian gần đây, khởi nghiệp trong thanh niên là vấn đề không chỉ được Đảng, Nhà nước mà còn rất nhiều các tổ chức doanh nghiệp dành sự quan tâm đặc biệt.
Thông qua những cuộc thi như Startup Hunt 2019, các start up sẽ có cơ hội tiếp cận với các nhà đầu tư, hiện thực hóa những ý tưởng của mình.
Là một trong những cái ngành kinh tế mũi nhọn của Việt Nam thì du lịch là một trong những cái lĩnh vực kinh tế mà nó còn khá nhiều cái thị trường.
Và đặc biệt là những cái thị trường ngách cho các bạn khởi nghiệp.
Và trong cái lĩnh vực du lịch thì phải nói thật là những cái ý tưởng nó rất là dễ để mà triển khai.
Vì là bên cạnh những cái phân khúc của thị trường du lịch lớn của Việt Nam ấy, thì bên cạnh đấy là nó còn những cái khe hở.
Và những cái khe hở đấy chính là những cái mà nó giống như một cái sự kết nối và nó thúc đẩy cho cái ngành du lịch nó hoàn thiện hơn.
Có thể nói, sự phát triển của ngành du lịch, đặc biệt là việc xây dựng dữ liệu để số hóa tài nguyên du lịch trong thời gian qua.
Đã tạo nên tiền đề để thúc đẩy sự phát triển sáng tạo khởi nghiệp của tuổi trẻ.